Cứ đến tháng lại nhận hóa đơn tiền điện mà không biết nhân viên điện lực đi đo công tơ vào lúc nào.
EVN cần ghi số điện của một hộ dân cụ thể vào một ngày ấn định trong tháng, đồng thời báo cho hộ dân cùng giám sát ghi chỉ số điện.
Kết quả có sự giám sát của người dân thì mới có giá trị, mới đảm bảo tính công khai, minh bạch, khách quan.
Đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng điều mà người dân cần nhất chính là sự công khai minh bạch trong việc tính giá điện của EVN.
Và thanh tra chính phủ nên sớm công bố kết luận thanh tra giá điện khi mà đến thời điểm hiện tại đã chậm 6 tháng sau lần cuối cùng xin gia hạn.
Đồng thời, để minh bạch cách tính giá điện cũng cần có các cơ chế cụ thể để khách hàng thực hiện quyền giám sát và đối chiếu.
Đây cũng là ý kiến của nhiều chuyên gia kinh tế.
Công tơ điện còn lắp trên cột cao thì còn thắc mắc và nghi ngờ sự minh bạch.
Chỉ khi công tơ điện được lắp trước cửa mỗi hộ thì sự nghi ngờ sẽ mất.
Người sử dụng có thể.
Giám sát lượng điện tiêu thụ của mình mỗi ngày và có ý thức tiết kiệm.
Rất nhiều người cùng phản ánh về việc hóa đơn tiền điện tăng bất thường.
Thì bản thân Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cần có trách nhiệm làm minh bạch vấn đề này.
Có sự giám sát của Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương, Thanh tra Chính phủ.
Tôi đề nghị cho công bố kết luận giá điện của Thanh tra Chính phủ để thấy bức tranh đầy đủ về giá điện thời gian vừa qua.
Đây là vấn đề mà người dân thực sự rất quan tâm.
Đến hẹn lại lên, năm nào thời điểm này cũng vậy.
Một bên mua, một bên bán, ai cũng nghĩ mình đúng.
Người đứng ngoài cuộc không thể bênh ai mà cần cơ quan thứ ba độc lập phân xử cho công tâm, minh bạch.
Trước thông tin dư luận phản ánh về việc thời gian qua hóa đơn tiền điện của một số hộ dân tăng cao bất thường.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu EVN làm rõ.
Nhấn mạnh tinh thần là bảo đảm không để xảy ra sai sót và ảnh hưởng đến quyền lợi của người sử dụng.
Nếu phát hiện vi phạm phải xử lý nghiêm.
Chia sẻ thông tin này, đông đảo cư dân mạng thể hiện sự đồng tình và hy vọng rằng.
Sau chỉ đạo của người đứng đầu chính phủ.
Những giải pháp để đảm bảo tính công khai, minh bạch trong việc tính giá điện sẽ được thực thi.
Suy nghĩ của quý vị như thế nào về câu chuyện giá điện tăng cao trong thời gian vừa qua?
Và các cơ chế để người dân thực hiện quyền giám sát đối với việc ghi công tơ và tính giá điện.
Hãy đồng hành và tiếp tục chia sẻ với chúng tôi qua fanpage chính thức của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ùn tắc giao thông luôn là nỗi ám ảnh đối với nhiều người dân tại.
hãy đồng hành và tiếp tục chia sẻ với chúng tôi qua fanpage chính thức của truyền hình công an nhân dân
Trước các cổng bệnh viện lớn và vì sao tồn tại này vẫn chưa thể giải quyết triệt để?
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ có những hướng giải pháp như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Hình ảnh trước cổng bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội.
Để xử lý tình trạng lộn xộn đón trả khách sai quy định gây ủn tắc giao thông.
Cơ quan chức năng đã bố trí lực lượng để xử lý vi phạm.
Chỉ sau ít phút ra quân, đã có không ít trường hợp bị xử lý.
Đáng chú ý, để đối phó với camera giám sát phạt nguội ở khu vực này.
Nhiều tài xế đã cố tình che biển số như thế này.
Các thủ đoạn chiêu trò như là dùng các cái thiết bị như là khăn lau rồi tấm vải hoặc là các cái miếng bìa gắn vào cần gạt nước và che đi biển số. Khi lực lượng tuần tra đến xử lý vi phạm thì các đối tượng kia thì là dùng các cái thủ đoạn chiêu trò.
Để gạt rơi đi để gây khó khăn cho lực lượng chức năng và xuống là gây cản trở.
Để lực lượng chức năng không xử lý được cái lỗi che biển số.
Còn đây là hình ảnh trước cổng bệnh viện Việt Đức, còi xe ưu tiên không dứt.
Cổng khoa cấp cứu cũng ngay phía trước, nhưng xe chở bệnh nhân cũng không thể di chuyển.
Điều này tạo áp lực rất lớn cho những người lái xe cấp cứu.
Bởi sự chậm trễ rất có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của người bệnh.
Bệnh nhân bị tai nạn để đưa về Việt Đức này rất là trong nhiều cái trường hợp rất là nguy kịch.
Có khi chỉ chậm một vài phút là cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến tính mạng của bệnh nhân.
Và để xe vào được trong bệnh viện Việt Đức thì rất là khó khăn.
Phải chờ đến vài lượt xe taxi người ta đỗ, người ta di chuyển.
Theo ghi nhận thực tế, hiện nay tại một số khu vực trước cổng bệnh viện lớn.
Tình trạng ùn tắc xảy ra khá thường xuyên.
Là những vi phạm của các phương tiện kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, khi bị xử lý, các lái xe lại đưa ra nhiều lý do khác nhau.
Đặc biệt chỉ cần vắng mặt các lực lượng chức năng là tình trạng lộn xộn lại ngay lập tức xảy ra.
Bởi chỉ cần một phương tiện dừng đỗ sai quy định.
Cộng với lưu lượng phương tiện tăng đột biến vào những khung giờ khác nhau.
Là tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra ngay lập tức.
Khách đương nhiên điểm này không được dừng đỗ và em không dừng đỗ được đón khách rồi.
Nhưng mà một số khách.
Người ta bị như đi xe lăn ấy, hoặc là chân đi lạng ấy thì đương nhiên là khó khăn cho cả khách và cả xe.
Chúng tôi vẫn phải duy trì tiếp tục hàng ngày.
Vừa tuần tra kiểm soát nắm tình hình, vừa phân luồng điều tiết tại vị trí.
Trang bị lắp thêm hệ thống camera phạt nguội để cho cũng giảm tải.
Cũng như lấy căn cứ xử lý thuyết phục đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Còn về phía các cơ quan ban ngành liên quan.
Chúng tôi cũng có kiến nghị đề xuất là nhanh chóng bố trí.
Có biện pháp là hoặc có giải pháp là bố trí được điểm dừng.
Đỗ cho cả người đến thăm khám.
Lẫn cả cái loại hình dịch vụ như taxi, Uber, Grab.
Thì nó sẽ tự động lúc đấy mọi người sẽ chấp hành, giảm tải đi áp lực giao thông của chúng tôi.
Là tuyến đầu của cả nước.
Mỗi ngày các bệnh viện tuyến trung ương tiếp đón cả vạn bệnh nhân đến thăm khám.
Trong khi đó, xe taxi không được vào khuôn viên đón trả khách.
Điểm trông giữ xe của bệnh viện thì không đủ phục vụ.
Và cũng chính vì vậy nên những vi phạm như thế này.
Vẫn cứ luôn xuất hiện mà chưa có biện pháp để xử lý.

vâng thực tế là hiện nay có rất nhiều vỉa hè bị chiếm dụng
Cái việc này là để cho cái người đi bộ có thể quan sát vừa đi vừa quan sát rõ các cái phương tiện chạy phía trước mình.
Vậy có thể kịp phòng tránh khi có những cái sự cố mà các xe cơ giới tiến đến gần. Còn nếu mà người ta cứ đi bên tay phải mà ô tô cũng chạy phía sau bên tay phải thì cái việc mà va chạm ở phía sau người đi bộ hoàn toàn không.
để tạo điều kiện hay là tạo không gian cho người đi bộ hay không ạ
Để tạo điều kiện hay là tạo không gian cho người đi bộ hay không ạ? Tôi nghĩ rằng là cái liên quan đến cái vấn đề lòng đường vỉa hè.
Chúng ta phải cần thiết cũng phải giải quyết.
Và không thể một sớm một chiều.
Do cái quy hoạch từ xưa đến nay.
Nó có nhiều cái bất cập.
Tuy nhiên rằng là cái việc mà chúng ta quy định cho người đi bộ.
Có đi xuống lòng đường trong một số chỗ mà không vỉa hè.
Thì cũng chỉ là chúng ta nên yêu cầu người ta.
Khuyến cáo người ta như thế thôi.
Còn nếu người ta có trong một điều kiện nào đó.
Mà người ta có đi bên tay phải.
Chúng ta cũng không nên phạt.
Bởi vì nếu người ta bên tay phải.
Người ta quan sát tốt.
Mà cái đoạn đó chỉ có độ 5-3 mét.
Người ta có thể thoát ra khỏi cái không gian.
Người ta lên cái vỉa hè mới.
Mà bắt người ta phải sang bên kia.

Xong rồi lại bắt đầu lại quay lại cái bên này đường.
Thì hai lần người ta đi qua đường.
Thì còn mất an toàn hơn.
Và như vậy thì tôi cho rằng là cái luật chúng ta ban hành.
Nhưng mà cũng nên quy định theo cái hướng.
Là chúng ta khuyến cáo.
Để tạo điều kiện cho người đi bộ.
Có thể đi lại một cách an toàn hơn.
Vâng ạ, trong dự thảo sửa đổi thì cũng có.
Một đề xuất khác cũng nhận được nhiều sự quan tâm.
Đó là việc mà người tham gia giao thông.
Sẽ bị xử phạt khi cố tình.
Vượt đèn xanh trong trường hợp là ở.
Nút giao thông ở phía trước đang ùn tắc.
Ông đánh giá sao về đề xuất này?
Khi là rõ ràng là việc điều tiết giao thông.
Thì phải phụ thuộc vào điều kiện thực tế.
Và cần có người đưa ra hướng dẫn.
Cũng như là phân luồng hợp lý.
Để hạn chế ùn tắc?
Đứng ở góc độ về nghiên cứu.
Về cái tổ chức nút giao thông ấy.
Mà chúng ta đưa ra cái quy định.
Có một cái câu rằng là.
Trong nút có nguy cơ.
Về vấn đề ùn tắc giao thông.
Rồi người ta đi vào trong nút đó.
mà thấy rằng là
Thấy rằng là.
Không ra khỏi nút.
Trước khi thời điểm mà bật cái đèn.
Các cái đèn hướng khác bật cho các hướng.
Xe đi vào mà phạt người tham gia giao thông.
Tôi cho rằng là quy định này.
Hoàn toàn là không có tính khoa học.
Không có tính thực tiễn. Đấy, chúng ta khẳng định như thế.
Và chúng ta không nên áp dụng.
Thế còn trong công ước Viên.
Có quy định về vấn đề này.
Thì ở nước người ta, ở các nút giao thông.
Nó có những cái điều kiện khác nhau.
Và người dân người ta có nhiều lựa chọn.
Còn trên cái nút giao thông của chúng ta.
Trên cái đường chúng ta có.
Lựa chọn nào đâu mà người giao thông.
Chỉ có thể đi thôi. Hơn nữa.
Ngay cả trong luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Chúng ta đang viết ra, đưa ra khái niệm.
Ùn tắc giao thông nó cũng rất là mù mờ.
Một cái khái niệm mà không ai biết.
Nó là cái gì cả, chỉ mô tả.
Là một cái trạng thái.
Cái coi như là cái di chuyển của các phương tiện.
Chậm hơn đáng kể.
So với bình thường. Vậy thì.
Thế nào gọi là chậm hơn đáng kể so với bình thường?
Thì chúng ta ngay cả.
Cái người thực thi cũng không hiểu.
Vậy thì làm sao bắt nhân dân?
Khi mà đang.
Vừa lái xe vừa phải hiểu rằng là.
Cái trạng thái giao thông ở trước mặt mình.
Nó là không bình thường. Thế thì.
Tôi nghĩ rằng là đấy là.
Một cái khía cạnh. Khía cạnh thứ hai là.
Cái việc mà.
Tạo ra cái ùn tắc giao thông trong nút.
Là cái lỗi của người tổ chức.
Giao thông chứ không phải lỗi của người đi đường.
Nếu chúng ta.
Tổ chức giao thông để cho cái dòng xe.
Đèn xanh người ta có thể.
Chạy ra khỏi nút.
Rồi mới cho cái phương khác để có đèn xanh.
Đi vào thì làm gì có ùn tắc trong nút.

Tôi nghĩ rằng là ùn tắc giao thông.
Có thể xảy ra là chủ yếu.
Ở phía sau nút, chứ còn trong nút.
Thì không thể nào có thể.
Ùn tắc giao thông được khi mà chúng ta.
Đã có bố trí đèn tín hiệu. Còn.
Nếu có ùn tắc thì có thể là do.
Cái sự cố ở trong nút hoặc là do.
Cái người tổ chức giao thông không.
Đúng khoa học, không, tức là không.
Phối hợp hài hòa.
Giữa các pha này.
Theo như thông tin từ các cơ quan.
Ban soạn thảo thì việc đưa ra.
Một số đề xuất mới vào là để.
Phù hợp với.
Công ước quốc tế và đề xuất.
Ví dụ như là một trong những đề xuất.
Là bật đèn xe máy vào ban ngày.
Là một trong những nội dung như vậy.
Ý kiến của này cũng đã gây ra rất nhiều.
Tranh cãi và mới đây thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cũng đã chính thức lên tiếng về đề xuất này.
Quan điểm của ông ra sao và.
Đề xuất này thì có phù hợp với thực tiễn.
Của nước ta hiện nay hay không? Tôi nghĩ rằng là.
Cái việc mà chúng ta đề xuất này.
Chẳng qua là chúng ta đã copy.
Nguyên si một cái câu văn.
Của công ước viên thì tôi nghĩ rằng.
Là công ước viên người ta viết cho.
Nhiều nước và các cái đặc biệt là các cái nước.
Có cái điều kiện thời tiết.
Khí hậu sương mù nhiều. Đấy.
Thì người ta đưa ra. Thế còn chúng ta.
Là thời tiết là nóng.
Bức như thế này thì chúng ta viết.
Cái gọi là cái.
Luật đường bộ chúng ta.
Phải viết không được trái với công ước.
Việc không được trái, không.
Được trái có nghĩa là chúng ta viết thế nào.
Để cái người mà có giấy.
Phép lái xe của công ước.
Viên cấp thì chạy vào nước ta không.
Bị phạt chứ không phải là chúng ta.
Chép nguyên si cái câu văn của người ta.
Vào. Tôi nói ví dụ như là.
Bây giờ người ta quy định cái người.
Lái xe mô tô.
Xe gắn máy thì chạy.
Ban ngày phải bật đèn ban ngày.
Phải bật đèn nhận diện. Thế thì.
Ở nước ta bây giờ cả hai loại dòng.
Xe, cả cái xe có.
Đèn nhận diện như cái xe A sh.
Và cái Spacy là các cái xe.
Đó vẫn là chạy vào chạy ban.
Ngày vẫn bật đèn, chúng ta có phạt đâu.
Và như vậy cái xe mà các loại xe.
Thông thường của nhân dân đang đi cũng không.
Bật đèn chúng ta không phạt. Và như vậy.
Thì ở chúng ta hiện nay theo luật Việt Nam.
Đang cho phép cả hai dòng xe chạy.
Và như vậy thì chúng ta có trái với công.
Viên đâu mà chúng ta phải.
Nói là chúng ta làm theo công viên.
Thế thì cái đấy là chúng ta cần phải xem.
Xét. Thế còn thực tiễn ở trong điều kiện.
Khí hậu nóng bức của chúng ta mà.
Chúng ta bắt các cái xe bật đèn cả ngày.
Nó vừa tốn điện vừa.
Tốn về các cái vấn đề liên quan đến.
Xăng dầu cũng ảnh hưởng đến môi trường. Rồi.
Là vấn đề ánh sáng nó chói mắt.
Đã chắc gì đã là tai nạn giao thông.
Giảm đi, hay có khi vì chói mắt.
Mà người ta ức chế thần kinh, người ta.
Gây ra những cái khó chịu.
Người ta gây tai nạn, chưa nói vấn đề là.
Có thể ảnh hưởng đến vấn đề nhìn của người ta.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta cân nhắc.
Thì vừa rồi là bên tổng đường bộ.
Đã thông báo là đối với những cái xe.
Mà đã đang.
Sử dụng thì không.
Bắt buộc phải bật đèn.
Ban ngày nữa. Thế nhưng mà đối với xe.
Sản xuất mới thì sau này có thể.
Quy định là bắt buộc phải.
Đèn nhận diện khi mà sản xuất.
Lắp ráp hoặc nhập khẩu. Nhưng mà tôi cho.
Rằng là thế này, hiện nay các cái xe.
Sản xuất lắp ráp cái xe.
Mà chúng ta nếu quy định mà cái vấn đề.
Bật đèn xe nhận diện.
Gắn cứng vào khi xe nổ máy.
Tức là cứ nổ máy cái là đèn nó bật lên.
Thì tôi nghĩ rằng cũng chưa phù hợp lắm.
Và chúng ta nên.
Quy định về sản xuất các cái xe.
Phải có cái đèn nhận diện.
Nhưng mà vẫn phải có công tác để cần thiết.
Phải tắt đi. Và như vậy thì luật.
Chúng ta sau này trước hết là.
Chúng ta hãy khuyến cáo người dân.
Là bật cái đèn ban ngày thử xem thế nào.
Và nếu mà cảm thấy nó không ổn.
Thì người dân cho phép người dân tắt đi.
Thì tôi nghĩ rằng là chứ còn nếu bây giờ.
Mà nối cứng cái hệ thống điện.
Vào với động cơ, cứ nổ máy.
Phát là sáng trưng lên thì tôi nghĩ rằng.
Sau này chúng ta muốn sửa thì nó.
Khó hơn, hãy để cho nó có một cái công tắc.
Để người ta có thể bật hoặc có thể.
Tắt đi. Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái.
Mà chúng ta về mặt kỹ thuật sẽ tạo điều.
Kiện tốt hơn cho người dân cũng như.
Là cho cơ quan quản lý.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những chia sẻ và những.
Phân tích hết sức xác đáng và hữu ích của ông.
Kim Tạo nguyên.
Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, dự thảo.
Luật giao thông đường bộ tăng 63 điều.
Từ 89 lên 100.
Điều so với luật hiện hành.
Nhiều đề xuất mới phù hợp với công ước quốc tế.
Đã ký so với hiện tại. Tuy nhiên.
Vẫn còn những băn khoăn của các chuyên gia.
Cũng như là của người dân. Dự thảo này.
Đã được lấy ý kiến từ 21 tháng 4.
Cho đến hết ngày 21 tháng 6.
Và dự kiến sẽ trình kỳ họp Quốc hội.
Cuối năm nay. Từ giờ đến lúc đó.
Những băn khoăn, nhận định của các chuyên gia.
Và người dân cũng cần được xem như là.
Một kênh thông tin để cơ quan chức năng.
Cân nhắc. Quý vị và các bạn.
Đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh.
Và chương trình sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.